Liên quan đến hành vi phát ngôn gây sốc trên mạng xã hội, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp cùng với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã mời Nguyễn Thị Lệ Nam Em, sinh năm 1996, lên làm việc về hoạt động cung cấp thông tin trên các tài khoản mạng xã hội.
Trước đó, Nguyễn Thị Lệ Nam Em đã liên tiếp tổ chức live stream trên các tài khoản mạng xã hội. Những nội dung phát ngôn gây tranh cãi của Nam Em đã gây ồn ào mạng xã hội và nhiều thông tin tiêu cực trong thời gian vừa qua.
Từ các hành vi trên, Sở Thông tin và Truyền thông quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Thị Lệ Nam Em về hành vi cung cấp thông tin gây hoang mang trong nhân dân và hành vi cung cấp thông tin xúc phạm danh nhân, anh hùng dân tộc mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử. Tổng số tiền xử phạt hành chính đối với nam em là 37 triệu 500 nghìn đồng.